Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã thụ lý vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh.
Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị có liên quan.
Ngày 23 tháng 10 tới, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh có kế hoạch mở phiên tòa sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và 15 bị cáo trong vụ án trên.
Trong số này, 4 người đang bỏ trốn và bị truy nã, gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Sinh năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Nguyễn Hồng Sơn sinh năm 1970, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Trương Thị Xuân Loan, sinh năm 1974, trưởng ban quản lý dự án 3 thuộc AIC.
Nguyễn Thị Tích sinh năm 1962, Tổng giám đốc công ty Mofa.
Bốn bị cáo trên bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra còn có 10 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Và hai bị cáo bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Yêu cầu các bị cáo trên tự giác ra đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng.
Nếu 4 người trên vắng mặt, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh vẫn đưa vụ án ra xét xử theo quy định của pháp luật.